hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xét kỷ luật các đơn vị và cá nhân vi phạm tại kỳ họp 17 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, các báo Tuổi Trẻ, Thanh niên, Lao động.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Biết loại bảo hiểm nào thuộc trách nhiệm phải mua, còn loại nào có quyền từ chối mua. Quý vị và các bạn tìm đọc trên trang nhất và trang 7 báo Nhân dân. Một nội dung quan trọng mà hầu hết các báo hôm nay đều đưa tin là quyên góp ủng hộ người dân cơn bão số 10, khắc phục hậu quả, khôi phục sản xuất sau cơn bão số 10 hay khẩn trương khôi phục cơ sở vật chất, đón học sinh trở lại trường. Liên quan đến vấn đề giáo dục, sau khi nhận được phản ánh của dư luận về tình trạng lạm thu đầu năm học, thì tại một số cơ sở giáo dục, Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo đã trực tiếp kiểm tra đột xuất một số trường ở Hà Nội, Hải Phòng, Hà Tĩnh và Nghệ An và sẽ điều chỉnh một số quy định để tránh lạm thu. Bài viết Bộ Giáo dục và Đào tạo sửa quy định để chấn chỉnh lạm thu được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Theo kết quả thanh tra của Bộ Giáo dục và Đào tạo, có rất nhiều khoản thu không đúng với quy định thu chi.
Ông Tống Duy Hiến, Phó Chánh Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo, trưởng đoàn kiểm tra thông tin.
Trong số các khoản thu thỏa thuận, có nhiều khoản thu các trường này tổ chức thực hiện không đúng quy trình.
Theo quy định của Bộ về tài trợ cho các cơ sở giáo dục thuộc hệ thống giáo dục quốc dân.
Là các trường đã đứng ra trực tiếp thu, quy định mức thu và thu bình quân.
Ông Hiến cũng thông tin, để giải quyết tận gốc vấn đề này, tới đây Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ xem xét sửa đổi điều lệ.
Ban đại diện cha mẹ học sinh hiện hành và các văn bản có liên quan đến thu chi, đảm bảo thống nhất và phù hợp với thực tiễn thời gian qua.
Hôm qua 18 tháng 9, lãnh đạo trường tiểu học Hoàng Hoa Thám Hà Nội đã thừa nhận khay ăn của học sinh có giòi.
Trước đó, ngày 14 và ngày 15 tháng 9, tại trường tiểu học Chu Văn An, Hà Nội, hàng.
Sinh có biểu hiện ngộ độc thực phẩm buộc hai đoàn công tác là đoàn liên ngành của quận và Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm Hà Nội đã tới trường kiểm tra.
Chỉ trong mấy ngày trung tuần tháng 9 xảy ra nhiều vụ việc trên đã gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh về thực trạng thực phẩm bẩn, thực phẩm nguy hại đang tuồn vào các trường học.
Chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc bài viết Báo động thực phẩm bẩn lọt vào trường học được đăng tải trên trang 3 báo Lao động.
Và thông tin này thì cũng đã kết thúc chương trình Điểm báo ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.